Tại Quảng Ninh, Công an thành phố Hạ Long đang tiến hành điều tra vụ tai nạn giao thông giữa xe ô tô 4 chỗ với nhiều phương tiện hai bên hai bánh tại đường Lê Lợi, phường Yết Kiêu, thành phố Hạ Long.
Vào khoảng 13 h 40 phút ngày 17 tháng 11, chiếc xe ô tô biển kiểm soát 14A 46071 chưa rõ danh tính lái xe đang lưu thông trên đường Lê Lợi, phường Yết Kiêu, thành phố Hạ Long.
Thì xảy ra va chạm với xe đạp điện khiến hai người bị thương nhẹ.
Sau tai nạn, chiếc ô tô tăng tốc bỏ chạy và đâm thẳng vào một xe đạp điện và một xe máy, khiến người đi xe máy văng lên nóc capo ô tô rơi xuống đường.
Người đi xe đạp điện cũng bị thương nặng, các phương tiện bị hư hỏng nặng.
Sau khi gây tai nạn liên hoàn, lái xe đã rời khỏi hiện trường.
Nhận được tin báo, lực lượng công an thành phố Hạ Long đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường tiến hành điều tiết giao thông, đưa người bị thương đi cấp cứu và điều tra nguyên nhân vụ việc.